Tính đến nay, thành phố Hồ Chí Minh có 3 địa phương được thành phố công nhận kiểm soát được dịch bệnh.
Quận 7, Cần Giờ và Củ Chi.
Bên cạnh đó, một số quận cũng đã gửi văn bản cho thành phố tự đánh giá đạt các tiêu chí kiểm soát dịch bệnh.
Mới đây, quận Tân Bình vừa có báo cáo gửi Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Về kết quả xét nghiệm tầm soát dịch Covid 19 trên địa bàn quận từ ngày 22 tháng 9 đến ngày 27 tháng 9.
Theo đó, quận đạt 6 trên 6 tiêu chí kiểm soát dịch theo quyết định số 3979 của Bộ Y tế.
Cụ thể, tỷ lệ người dân tiêm đủ hai mũi vaccine tiếp tục tăng, đạt có 94,79% người dân từ 18 tuổi trở lên tiêm mũi 1.
Và 41,49% người tiêm mũi 2, số bệnh nhân có triệu chứng và chuyển nặng ở mức thấp.
Bên cạnh đó, số tổ dân phố ở mức độ nguy cơ rất cao vùng đỏ đã giảm 77,5%, tổ dân phố nguy cơ cao vùng cam giảm hơn 56.
Và tổ dân phố nguy cơ vùng vàng giảm 33.
Hiện quận có 880 tổ dân phố vùng xanh, 36 tổ dân phố vùng cận xanh.
Như vậy tính đến nay.
Tp hcm có ba địa phương được thành phố công nhận kiểm soát được dịch bệnh là quận 7, Cần Giờ và Củ Chi.
Bên cạnh đó, một số quận cũng đã gửi văn bản cho thành phố tự đánh giá đạt các tiêu chí kiểm soát dịch.
Theo quyết định 3979 của Bộ Y tế, gồm quận 1, quận 3, quận 5, quận Phú Nhuận, quận Gò Vấp, Nhà Bè, Tân Bình, thành phố Thủ Đức.